Hôm qua, một vụ án mạng đã xảy ra trong hẻm 246 đường Hòa Hưng, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh khiến một người tử vong. Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 10 thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành điều tra làm rõ. Trước đó khoảng 20 giờ 45 phút ngày 5 tháng 5, tại một quán ăn trong hẻm 246.
Nam thanh niên tên Hải xảy ra mâu thuẫn với cô gái tên Nguyễn Thị Thùy, khoảng 30 tuổi, cả hai đều ngụ quận 10.
Trong lúc lời qua tiếng lại, Thùy lấy dao trong cốp xe đâm trúng ngực Hải.
Bị mất nhiều máu, nạn nhân bỏ chạy được khoảng 100 mét thì gục xuống và tử vong trước khi được người dân đưa đến bệnh viện.
Riêng đối tượng Thùy sau khi gây án đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Công an cũng đã khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai các nhân chứng để phục vụ công tác điều tra.